Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam khẩn cấp đối với Phạm Thị Huế, sinh năm 1984.
Trú tại xã Song Mai, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang và Ninh Thị Hải Yến sinh năm 1988, trú ở số 13 phố Nguyễn Biểu, phường Quán Thánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội về tội tổ chức mang thai hộ nhằm mục đích thương mại.
Qua khai thác bước đầu, Huế khai nhận vào cuối năm 2017, đối tượng làm quen với một người đàn ông họ Dương không rõ thông tin lai lịch, là giám đốc một bệnh viện của Trung Quốc.
Hai người thỏa thuận nếu tìm được người Việt Nam sang Trung Quốc mang thai hộ thì Huế sẽ được hưởng số tiền từ 50 đến 60 triệu đồng một người.
Tổng số tiền Huế đã thu được từ việc giới thiệu và chăm sóc 15 người mang thai hộ là 260 triệu đồng.
Ninh Thị Hải Yến được hưởng số tiền môi giới người mang thai hộ do Huế trả là 30 triệu đồng.
Những người mang thai hộ sau khi giao con thành công sẽ được hưởng từ 300 triệu đồng đến 340 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long đã tiến hành khám xét khẩn cấp các đối tượng liên quan.
Thu giữ một số giấy khám sức khỏe của các thai phụ, một quyển sổ ghi chép và số tiền liên quan đến việc mua bán thực phẩm.
Để nuôi những người mang thai.